Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Đà Nẵng cũng vừa phối hợp với các lực lượng liên quan kiểm tra, phát hiện và thu giữ số lượng lớn ngà voi và vảy tê tê nhập lậu.
Trước đó vào chiều 4 tháng 10 tại cảng Tiên Sa, các lực lượng chức năng kiểm tra đột xuất hàng loạt container thuộc lô hàng nhựa tái chế của công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Trường Sử nhập về từ Nigeria.
Qua đó đã phát hiện và thu giữ hơn 10 tấn ngà voi và vảy tê tê nhập lậu vào Việt Nam.
Lực lượng bộ đội biên phòng Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành phong tỏa lô hàng, tiếp tục kiểm tra mở rộng khu vực cảng và điều tra làm rõ vụ việc.